Sau một mùa giải bóng đá chuyên nghiệp đầy khó khăn, thách thức.
Đêm Gala V-League Award 2020 diễn ra tối qua tại Trung tâm Nghệ thuật Âu Cơ, Hà Nội.
Vinh danh những cá nhân tập thể có thành tích xuất sắc trong năm vừa qua.
Những câu lạc bộ đoạt giải thành tích cao như Viettel, Hà Nội, câu lạc bộ Sài Gòn.
Những cầu thủ xuất sắc như Văn Quyết, Quang Hải, Công Phượng, huấn luyện viên xuất sắc Trương Việt Hoàng.
Hay các cầu thủ trẻ như Bùi Hoàng Việt Anh đã nhận được những phần thưởng xứng đáng.
Trước những nỗ lực cống hiến cho người hâm mộ qua những trận đấu hay và nhiều bàn thắng đẹp.
Tại chương trình cũng đã vinh danh giải thưởng liên quan đến công tác chuyên môn, tổ chức trận đấu.
Như ban tổ chức trận đấu tốt nhất, câu lạc bộ có mặt sân thi đấu tốt nhất.
Bên cạnh đó, V-League Award 2020 cũng là dịp để tôn vinh những nhà tài trợ luôn đồng hành cùng giải đấu.
Cũng như gửi lời cảm ơn đến toàn thể người hâm mộ bóng đá cả nước.
Khép lại một mùa giải đầy sôi động, V-League mùa tới hứa hẹn sẽ còn hấp dẫn hơn.
Bởi lẽ sự vươn lên của Viettel là động lực cho các đội bóng khác đầu tư để hướng đến chức vô địch.